Liên quan đến những sai phạm được cho là nghiêm trọng tại quán karaoke XO Farong.
Ở quận 12 tp hcm của đại gia Phúc XO đến sáng nay ngày 11 tháng 4.
Công an tp hcm và các đơn vị nghiệp vụ mới cơ bản hoàn tất quá trình khám xét nhà riêng.
Và các phòng hát nơi phát hiện gần 100 người sử dụng ma túy.
Theo đó, sau khi khám xét nhà riêng của Trần Ngọc Phúc, chủ quán karaoke XO Farong.
Người được biết đến là đại gia đeo nhiều vàng nhất Việt Nam trên mạng xã hội.
Liên tục từ tối ngày mười tháng 4 đến dạng sáng nay, Công an tp Hcm và các đơn vị nghiệp vụ.
Đã phong tỏa quán karaoke để tiến hành khám xét, thu thập tài liệu chứng cứ.
Bước đầu công an xác định Phúc có liên quan đến việc tổ chức sử dụng ma túy trong cơ sở kinh doanh.
Tuy nhiên, công an vẫn đang tiếp tục lấy lời khai những người liên quan để xác định rõ hành vi cụ thể.
Trước đó vào khuya ngày 19 tháng 4, Công an tp Hcm và đoàn liên ngành văn hóa xã hội.
Phát hiện gần 100 người có biểu hiện sử dụng ma túy trong 6 căn phòng của karaoke XO Farong.
Nhiều trường hợp dương tính với ma túy, trong đó có 30 nữ nhân viên của quán.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hưng Yên vừa kết thúc phiên tòa xét xử sơ thẩm Hoàng Thị Hiền sinh năm 1969.
Trú tại thôn Yên Vĩnh, xã Dạ Trạch, huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Về tội vi phạm quy định khám bệnh và chữa bệnh.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hưng Yên, từ năm
Năm 2015 đến tháng 7 năm 2017, Hoàng Thị Hiền là y sĩ công tác tại trạm y tế xã Mễ Sở.
Huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên đã thực hiện việc khám bệnh chữa bệnh.
Tiến hành nong giãn và vệ sinh bao quy đầu cho bệnh nhân trái quy định.
Không có giấy phép hoạt động, không có đủ trình độ chuyên môn.
Và không đảm bảo vệ sinh vô khuẩn dụng cụ khi khám chữa bệnh.
Kết quả trưng cầu giám định tại Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đối với những vật dụng.
Hoàng Thị Hiền dùng để nong giãn bao quy đầu cho bệnh nhân cho thấy.
Phát hiện virus gây bệnh sùi mào gà.
Trong quá trình làm thủ thuật, Hoàng Thị Hiền dùng chung panh kéo kim loại.
Cho nhiều bệnh nhân khác nhau mà không sát khuẩn theo đúng quy trình.
Hậu quả đã làm lây nhiễm bệnh sùi mào gà cho 117 cháu nhỏ.
Kết thúc phiên tòa sơ thẩm, tòa tuyên phạt Hoàng Thị Hiền 10 năm tù giam.
Đồng thời phải bồi thường thiệt hại cho các bị hại với tổng số tiền hơn 2,3 tỷ đồng.
Công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn vừa không chế một đối tượng dùng dao chém bố mẹ đẻ trọng thương.
Đối tượng được xác định là Tô Văn Hào.
Tại thời điểm bị bắt giữ, Hào không kiểm soát được hành vi.
Có biểu hiện nghi mắc bệnh tâm thần do sử dụng nhiều rượu trong thời gian dài.
Trước đó Hào bất ngờ dùng dao tấn công bố ruột khiến nạn nhân bị thương nặng.
Bị con trai đuổi chém, bố của Hào đã bỏ chạy và chi hô mọi người.
Nghe thấy tiếng kêu cứu, mẹ của Hào đã chạy vào căn ngăn và cũng bị con trai chém trọng thương.
Hậu quả vụ việc đã khiến cho hai người bị thương nặng và phải đưa đến viện cấp cứu.
Vâng, vụ việc lại một lần nữa là lời cảnh báo cho những gia đình đang có người thân có biểu.
Hiện nghi mắc bệnh tâm thần, loạn thần, cần phải chủ động đưa đi bệnh viện để điều trị chữa bệnh.
Đồng thời cần phải nâng cao cảnh giác, nên báo cho lực lượng công an và chính quyền địa phương biết.
Tình trạng tâm lý bất ổn của người thân để phối hợp có các biện pháp phòng ngừa hậu.
Quả xấu có thể xảy ra cho gia đình và xã hội. Còn tại Phú Yên, hai đối tượng là Hồ Trọng Lay.
Và Nguyễn Văn Thuận cùng chú tại xã Hòa Quang Bắc, huyện Phú Hòa vừa bị công an huyện Phú Hòa.
Tỉnh Phú Yên điều tra về hành vi cố ý gây thương tích. Vào khoảng 19 h 30 phút ngày 30 tháng 3.
Sau khi ăn nhậu xong, Thuận về nhà Lay để ngủ thì gặp Võ Văn Quế trú tại tỉnh Đắk Lắk. Tại đây.
Cả hai đã lời qua tiếng lại, sau đó Quế bỏ ra về. Đến khoảng 21 giờ cùng ngày.
Lay về nhà nghe Thuận kể lại việc có mâu thuẫn với Quế. Nghe xong, Lay chạy vào nhà lấy.
Hung khí rồi cả hai điều khiển xe đến nhà trọ của Quế. Thuận đã dùng dao chém vào vai của Quế.
Còn Lay dùng chân đá vào vùng mặt. Kết quả giám định Võ Văn Quế bị thương tích 12%.
Một nhóm đối tượng tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền trực tiếp qua mạng.
Internet tại ấp Phú Hữu, xã Cẩm Sơn, huyện Mỏ Cầy Nam, tỉnh Bến Tre đã bị phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Bến Tre phối hợp cùng với công an huyện Mỏ Cày Nam bắt quả tang. Vụ việc vừa xảy ra vào chiều.
Qua ngày mười tháng 4. Tại hiện trường, lực lượng công an đã lập biên bản tạm giữ hơn 50 triệu đồng, 17 điện.
Thoại di động các loại, 15 xe mô tô, một máy tính xách tay, một tv và nhiều thiết bị khác có liên quan.
20 đối tượng có liên quan đã bị mời đến cơ quan công an để làm việc. Qua làm việc, các đối.
Tượng khai nhận vào thời điểm trên, Phạm Văn Đua sinh năm 1986, trú tại xã Cẩm Sơn, huyện Mỏ Cày Nam.
Đến quán nước của chị Huỳnh Thị Nguyệt Ánh, chú cùng địa chỉ để chơi. Tại đây thì Đua đã mở trang.
Sv 388 com để xem đá gà qua mạng và được sự đồng ý của chị Ánh, Đua đứng ra làm cái, rủ dê các đối.
Tượng khác cùng tham gia sát phạt và thuê Nguyễn Văn Sơn phụ trung chi cho các đối tượng. Sau khi đã.
Đã được 8 trận trực tiếp qua quan sát màn hình TV thì bị lực lượng công an ập vào bắt quả tang. Hiện.
Lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Tại Bắc Giang mới đây đã xuất hiện một đối tượng giả danh bộ đội để lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đối.
Tượng được xác định là Nguyễn Trọng Đài, sinh năm 1957, trú tại thôn Dị Chế, xã Dị Chế, huyện Tiên.
Lữ, tỉnh Hưng Yên đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang tạm giữ.
Hình sự để điều tra làm rõ. Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận thường xuyên lang thang lưu động.
Trên những chuyến xe Bắc Nam hay những chuyến xe trên địa bàn tỉnh Hưng Yên, Hải Dương, Hà Nội để bắt.
Làm quen và giả danh là giảng viên trường quân sự quân khu 7 có khả năng xin được việc làm lương.
Cao, chi phí thấp. Bằng thủ đoạn trên, Đài đã lừa đảo của anh Nguyễn Văn Chính ở thôn Toàn Thắng.
Xã Lão Hổ, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang với số tiền trên 5 triệu đồng. Khi đang tiếp tục dùng.
Chiêu trò lừa anh Chính thì đã bị anh Chính báo cho công an bắt giữ. Khám xét tại phòng trọ của.
Đối tượng, lực lượng công an đã thu được một số trang phục xuân hè, thu đông của quân đội. Hiện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Dũng vẫn đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án. Ai là
Bị hại của vụ án trên liên hệ trình báo với cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Dũng.
Tỉnh Bắc Giang theo số điện thoại 0988 055 188 để phối hợp giải quyết.
Huyện Phù Cừ của tỉnh Hưng Yên, làm một người tử vong tại chỗ và một người bị thương. Nguyên.
Nhân ban đầu được xác định là do bất cẩn khi làm đường điện dẫn đến bị điện giật.
Trong khi đang thi công xây nhà mới và làm đường điện, nạn nhân tiến hành rạch ống nhựa để ốp vào.
Đường dây điện cao thế do bất cẩn đã bị điện giật, hậu quả nạn nhân đã tử vong tại chỗ.
Người đàn ông làm cùng bị thương phải đi cấp cứu. Theo người dân, vào đầu tháng 3 năm 2000.
Khi phát hiện gia đình nạn nhân xây dựng tầng 2 nhà ở nằm trong hành lang an toàn lưới điện cao.
Thế, Điện lực Phù Tiên thuộc công ty điện lực Hưng Yên đã và chính quyền.
Xã Đoan Đào đã đến kiểm tra lập biên bản đình chỉ việc xây dựng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với Mã Minh Thu, 55 tuổi, ở xã Cư Mờ Ga, huyện Cư Mờ Ga.
Tỉnh Đắk Lắc để điều tra về hành vi giết người. Theo hồ sơ vụ án, vào ngày 31 tháng 3.
Hai vợ chồng Thu vào làm rẫy ở Buôn Bờ Linh, xã Cư Mờ Ga. Đến 18 giờ 30 phút, bà Nguyễn Thị Xuân liên.
Tục chửi bới Thu. Vì không kiềm chế được bực tức, Thu đã dùng gậy đánh vào đầu vợ. Thấy đầu bà Xuân.
Chảy máu trở đi cấp cứu nhưng đã tử vong. Sau đó Thu đã điền giải hiện trường của một vụ tai nạn.
Giao thông rồi chạy bộ về chòi rẫy lau chùi vết máu, thu dọn hiện trường. Sau 3 ngày tích cực điều.
Tra thu thập chứng cứ đến ngày 3 tháng 4, Nguyễn Xuân Thu đã khai nhận toàn bộ hành vi giết vợ của mình.
Với hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Nguyễn Hoàng Linh sinh năm 2000, trú tại xã Đất Mới, huyện Nam Căn vừa bị Tòa nhân dân tỉnh.
Cà Mau mở phiên tòa xét xử phúc thẩm. Khoảng 11 giờ ngày 14 tháng 6 năm 2018 tại khóm 2, phường 9.
Thành phố Cà Mau, Nguyễn Hoàng Linh đã mượn điện thoại di động của người quen sử dụng, sau đó chiếm.
Đoạt và bán tiêu xài cá nhân. Đến tối ngày 31 tháng 8, Linh bị lực lượng công an phát hiện và bắt.
Quả tang đang tàng trữ trái phép chất ma túy. Được biết, Nguyễn Hoàng Linh đã bị Ủy ban nhân dân.
Thành phố Cà Mau ra quyết định đưa vào trường giáo dưỡng về hành vi trộm cắp tài sản và nhiều lần.
Bị kết án cũng với hành vi trên. Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Hoàng Linh.
Năm 9 tháng tù giam.
Công an huyện Sơn Tịnh của tỉnh Quảng Ngãi vừa bắt giữ một nữ quái chuyên trộm tiệm vàng với.
Thủ đoạn vờ mua vàng và lấy trộm tài sản.
Tại tiệm vàng Tuấn Hải ở xã Tịnh Phong, huyện Sơn Tịnh của tỉnh Quảng Ngãi, đối tượng Lê Thị Hồng Yến.
Sử dụng thủ đoạn giả vờ xem vàng rồi giục chủ tiệm vàng tính tiền, sau đó dùng tay đẩy sợi dây chuyền vàng.
Vào túi áo khoác. Lê Thị Hồng Yến đã trộm một sợi dây chuyền vàng có trọng lượng 2 chỉ, trị giá trên 6 triệu đồng.
Được biết, Yến đã có nhiều tiền án trộm vàng với thủ đoạn như trên, vừa ra tù, đối tượng tiếp tục tái phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết vừa hoàn tất công tác kiểm tra với số lượng trên 7.900 món trang sức.
Trang trí các loại được chế tác từ bột đá nhân tạo và kim loại đã phát hiện tại hộ kinh doanh dịch vụ du lịch quốc tế Hoàng gia Việt Nam.
Do ông Ong Tường Luân làm chủ kinh doanh.
Trong số các món trang sức trang trí trên chỉ có hơn 4.100 món là có hóa đơn giá trị trên 320 triệu đồng.
Số hàng hóa còn lại không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hiện cơ quan công an đã tịch thu số hàng hóa còn lại không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Để tiếp tục điều tra xác minh xử lý theo quy định.

số ca mắc sốt xuất hiết tăng nhanh vượt qua năm hai nghìn mười tám và cả trung bình giai đoạn từ hai nghìn mười một đến hai nghìn mười năm
cùng với số ca mắc tăng cao hiện tại toàn tỉnh phú yên đã có sáu mươi hai ổ dịch sốt xuất hiết
Tăng nhanh vượt qua năm 2018 và cả trung bình giai.